Vẫn chỉ dưới 18 độ, trời khá rét, vì thế bà con nơi đây cần có các biện pháp sưởi ấm chuồng trại cho vật nuôi. Tại miền Trung, dự báo trong đêm nay và ngày mai, vùng mưa sẽ thu hẹp, chỉ còn tập trung tại các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Bình Thuận.
Nhưng cường độ không lớn và thời gian mưa cũng có sự phân hóa khác nhau.
Với các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi, những cơn mưa có thể xảy ra vào bất kỳ lúc nào trong ngày.
Với lượng mưa trong đêm nay và ngày mai phổ biến từ 20 đến 30 mm.
Trong khi đó, những cơn mưa tại các tỉnh Bình Định đến Bình Thuận lại thường tập trung về chiều tối và tối.
Về tình hình nhiệt độ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh do vẫn chịu ảnh hưởng yếu của không khí lạnh nên nhiệt độ từ 26 đến 29 độ.
Với các tỉnh từ Quảng Bình cho đến Quảng Ngãi, nhiệt độ sẽ phổ biến trong khoảng từ 27 đến 29 độ.
Trong khi đó khu vực Bình Định đến Bình Thuận là 29 đến 31 độ.
Mưa rông tại các tỉnh thành Nam Bộ vẫn tiếp tục diễn ra trong ngày hôm nay.
Điều đáng lo ngại ở đây đó chính là mực nước tại các trạm hạ lưu trên hệ thống sông Sài Gòn, Đồng Nai, sông Cửu Long.
Đều đang lên nhanh và đạt xấp xỉ.
Thậm chí là cao hơn mức báo động 3.
Dự báo mực nước triều cường sẽ còn tiếp tục lên và có thể đạt đỉnh cao nhất vào các ngày 20 và 21 tháng 10.
Với đỉnh chiều tại trạm Phú An và Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh trên sông Sài Gòn vượt báo động 3 từ 15 đến 20 cm.
Tại Thủ Dầu Một, Bình Dương vượt báo động 3 từ 28 đến 33 cm.
Chiều lên cao, trong khi đó Nam Bộ vẫn phải tiếp tục đón nhận những cơn mưa do giải hội tụ nhiệt đới mang lại.
Với cường độ mưa thường dồn dập hơn về chiều tối và kéo dài cho đến đêm.
Sẽ khiến cho tình trạng ngập úng.
Trên các tuyến đường có khả năng tái diễn, đặc biệt là tại thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ.
Trên biển, do chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới có trục ở khoảng từ 12 đến 15 độ vĩ Bắc.
Trong đêm nay và ngày mai, khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Tiếp tục có mưa rào và dông mạnh.
Gió Tây Nam cấp 5, có lúc cấp 6, trong cơn dông có khả năng giật cấp 7 đến cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.